Sau 2 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt 5 bị cáo gồm Nguyễn Minh Triều, Lê Tuấn Rủ, Nguyễn Văn Út, Phạm Văn Mãi và Huỳnh Phúc Chia.
Tổng mức án là 45 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của một thương lái ở Cần Thơ bằng hợp đồng mua bán lúa, Út đã liên lạc với các đối tượng trên để dẫn thương lái đi xem lúa.
Rồi nói dối là đã đưa giống lúa giao cho nông dân gieo xạ và bao tiêu đặt cọc mua từ trước.
Bằng thủ đoạn này, vào tháng 6 năm ngoái, các đối tượng đã dẫn dụ thương lái ký hợp đồng mua bán lúa để chiếm đoạt 405 triệu đồng tiền đặt cọc.
Cũng với thủ đoạn này, Út đã giúp sức để Rủ tiếp tục ký hợp đồng mua bán lúa với bị hại, chiếm đoạt 150 triệu đồng.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an phát hiện Triều đã đưa ra thông tin gian dối với một công ty lương thực có trụ sở tại thành phố Cần Thơ để nhận 450 triệu đồng tiền cọc rồi chiếm đoạt.
Hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo từ 4 đến 13 năm tù cùng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiếp tục thông tin phiên sơ thẩm vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng. Hôm.
Qua, hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi bị cáo Trần Huy Lập, chú thành phố Hồ Chí Minh và đồng phạm.
Bị cáo Lập là giám đốc công ty cổ phần nhiên liệu Phúc Lâm, tp Hcm, chuyên kinh doanh về nhiên liệu rắn lỏng khí.
Đầu năm 2020, Lập gặp Lê Thanh Trung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Tây Nam 01 SWP, tp Hồ Chí Minh nhờ hướng dẫn thủ tục cho công ty Phúc Lâm được cấp phép kinh doanh xăng dầu.
Quá trình thuê kho, Trung giới thiệu nguồn xăng nhập lậu cho bị cáo Lập và Lập đã mua xăng lậu để bán lẻ cho các cửa hàng xăng dầu khác.
Tính từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 2 năm hai nghìn hai mươi.
Hai mươi một, bị cáo Lập với sự giúp sức của hai bị cáo khác là phó giám đốc và nhân viên công ty đã mua của Trung hơn 6,6 triệu lít xăng, thu lợi bất chính hơn 2,4 tỷ đồng.
Trong phiên tòa xét xử, bị cáo Lập thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết đã nộp 6 tỷ đồng.
Đặc biệt, trong đó có bị cáo Trần Thị Cẩm Vân, nhân viên của Trung, đã được giao nhiệm vụ làm giả hồ sơ mua bán xăng nhập lậu với thủ đoạn in hóa đơn điện tử rồi tiến hành các thao tác cắt dán, tẩy xóa, photo để làm giả giấy tờ hóa đơn giống như thật.
Vân đã làm giả 89 tờ hóa đơn chứng tử.
Tại phiên tòa xét xử, tất cả các bị cáo đều thừa nhận hành vi trong cáo trạng truy tố.
Các bị cáo cho biết chủ yếu làm theo chỉ đạo nên mong hội đồng xét xử xem xét giảm án.
Thưa quý vị, tại tỉnh Đồng Nai, liên quan đến vụ buôn lậu hơn 200 triệu lít xăng, vào chiều ngày 9 tháng 11, phiên tòa xét xử vụ án tiếp tục xét hỏi bị cáo Phạm Thị Hương là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dầu khí Thanh Bình.
Theo cáo trạng cho biết, qua giới thiệu, Phan Thanh Hữu đã đồng ý và chỉ đạo Nguyễn Hữu Tứ bán xăng nhập lậu cho Phạm Thị Hương.
Từ tháng 3 năm 2020 đến đầu tháng 2 năm 2021, Hương đã mua gần 8 triệu lít.
Xăng nhập lậu của Nguyễn Hữu Tứ đưa về bán thu lợi bất chính hơn 4 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Hương đồng ý với nội dung cáo trạng bị truy tố tội buôn lậu, đồng thời bày tỏ sự ăn năn hối hận, xin được hưởng khoan hồng.
Cũng liên quan đến tình hình xăng dầu.
Và trước thông tin lan truyền trên mạng xã hội về việc giá xăng dầu có thể tăng lên đến là 100.000 đồng một lít.
Đại diện Bộ Công Thương khẳng định đây chỉ là những thông tin không có căn cứ.
Trong trách nhiệm của mình, Bộ Công Thương và Bộ Tài chính đang phối hợp rà soát, tính toán điều chỉnh mức chi phí định mức.
Để tính giá cơ sở xăng dầu, tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Và từ đó thì đảm bảo cung ứng đủ xăng dầu cho thị trường cũng như đảm bảo quyền lợi cho các đối tượng có liên quan.
Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Đã có ít nhất 2 người tử vong tại chỗ và 13 người đã bị đa chấn thương trong vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra trên tuyến đường lưu thông tạm thời bên cạnh tuyến đường cao tốc Cam Lộ La Sơn quốc lộ 1.
Đường tránh thành phố Huế, thuộc địa bàn xã Hương Thọ, thành phố Huế.
Vụ việc xảy ra vào khoảng gần 23 giờ đêm ngày 9 tháng 11 khi một ô tô tải chạy hướng Bắc Nam.
Va chạm với ô tô khách dường nằm chạy chiều ngược lại.
Hai người được xác định tử vong tại chỗ, 13 người bị thương ở ngực, đầu và mặt.
Đã có chuyển về bệnh viện cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Hai ô tô hư hỏng nặng và hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân và khắc phục hậu quả vụ tai nạn này.
Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cũng vừa triệt xóa một sới bạc tại khu vực xã Kiến An, huyện Chợ Mới. 12.
Đối tượng liên quan đã bị bắt giữ.
Qua tin báo từ quần chúng nhân dân tại khu vực ấp Long Hạ, xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
Có nhiều đối tượng tụ tập đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu.
Nên lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Chợ Mới.
Hợp với công an các xã lân cận đã tổ chức phục kích và vây bắt.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều dụng cụ đánh bạc, số tiền hơn 18 triệu đồng.
Được biết trong số 12 đối tượng này có đến 3 đối tượng tái phạm hành vi đánh bạc.
Trong khi đó, liên quan đến hiện tượng cá chết liên tục xuất hiện trở lại ở Hồ Tây trong mấy ngày gần đây.
Sở Xây dựng thành phố Hà Nội đã có báo cáo chính thức gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội lý giải nhiều nguyên nhân dẫn đến hiện tượng này.
Theo nhiều người, trước khi xảy ra hiện tượng cá chết.
Nước hồ thường có màu xanh rêu.
Liên quan đến vấn đề này, ý kiến của Sở Tài nguyên và Môi trường nêu về hiện tượng thiếu không khí, hàm lượng oxy giảm.
Ý kiến của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nêu về khối lượng cá trong hồ nhiều.
Chất lượng nước ô nhiễm, có khí độc do bùn tảo gây ra hay cá bị bệnh.
Dựa trên thực tế và quan trắc chất lượng nước Hồ Tây của liên ngành cùng Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công ty Thoát nước Hà Nội và Ủy ban Nhân dân quận Tây Hồ.
Nhận xét sơ bộ của liên ngành của thành phố Hà Nội lý giải hiện tượng cá chết Hồ Tây là do nhiều nguyên nhân.
Cần phải có khảo sát thêm, lấy mẫu để đánh giá cụ thể hơn.
Hiện nay, Sở Tài nguyên và Môi trường đang tiến hành khảo sát, lấy mẫu phân tích chất lượng nước.
Và sẽ tiếp tục theo dõi, đánh giá chất lượng nước Hồ Tây.
Nước thải và nước mưa là đưa vào Hồ Tây thì bùn cặn nó lắng đọng đi rất nhiều.
Và nó diễn ra là cái quá trình là phân hủy chuyển hóa trong cái lớp trầm tích.
Thì khi thay đổi thời tiết.
Thì các khí độc thì nó sẽ là tách và từ cái lớp bùn cặn đó nó xâm nhập vào nước.
Và đồng thời thì cái hàm lượng oxy hòa tan thì nó cũng có thể bị thay đổi.
Cũng theo các chuyên gia, về lâu dài, để đảm bảo môi trường cho Hồ Tây.
Cần hoàn thiện hệ thống thu gom nước thải quanh hồ, tiến hành nạo vét bùn.
Đồng thời triển khai đồng bộ việc bổ cập nguồn nước sông Hồng cho Hồ Tây.
Bởi nếu như Hồ Tây vẫn phải gánh chịu lượng nước thải lớn đổ vào mỗi ngày.
Thì nguy cơ ô nhiễm vẫn rất cao.
Và hiện tượng cá chết sẽ chưa thể chấm dứt.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Trà Văn Bí, trú tại xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bí khai nhận cho vay với lãi suất từ 36% cho đến 120% một năm.
Người vay chỉ cần đưa giấy tờ tùy thân, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hoặc là sổ bảo hiểm.
Thì đối tượng sẽ cho vay từ vài triệu đến hàng trăm triệu đồng tùy theo nhu cầu.
Trong thời gian là 2 năm, Bí đã cho khoảng 200 người dân ở các xã Thanh Phước, Phước Đông.
Thị trấn Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vay khoảng 2 tỷ đồng thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Và hiện vụ việc đang được công an huyện Gò Dầu tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phan Thị Mỹ Lệ.
Trú tại phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội buôn lậu.
Trước đó vào ngày 8 tháng 8.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ và phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Phát hiện xe ô tô tải do tài xế Nguyễn Văn Thơi điều khiển.
Có dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua đó lực lượng công an phát hiện trên xe chở 18 tấn đường cát trắng nhãn hiệu nước ngoài.
Cho đến 6 giờ sáng cùng ngày, tại khu vực ấp An Hòa, xã An Hòa, huyện Châu Thành.
Tổ công tác tiếp tục phát hiện ba xe ô tô tải chở 21 tấn đường cát trắng nhãn hiệu nước ngoài.
Và 50 thùng bia crown.
Tại thời điểm kiểm tra, các tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc của số hàng hóa nói trên.
Tại cơ quan công an, các tài xế khai nhận trở thuê số hàng hóa trên cho đối tượng Phan Thị Mỹ Lệ.
Vào ngày 6 tháng 11, hai đối tượng đến khu vực vòng xoay cầu Ông Đạo.
Thuộc địa bàn phường 1 thành phố Đà Lạt thuê ông Nguyễn Đình Sơn.
Trở đến khu vực hồ Tuyền Lâm.
Đến đoạn đường vắng, cả hai dùng dao chuẩn bị sẵn.
Uy hiếp và lục lấy của ông Sơn một điện thoại di động, một xe máy rồi tẩu thoát.
Sau khi cướp được tài sản, cả hai đem bán lấy 3 triệu đồng tiêu xài.
Nhận được tin báo của bị hại, lực lượng công an tiến hành truy xét.
Đến chiều ngày 7 tháng 11, công an huyện Đức Trọng đã bắt giữ được Tín và Thái.
Tại thành phố Đà Lạt.
Ba đối tượng Võ Ngọc Nguyên, Nguyễn Văn Quang và Trần Văn Huy.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Bắt khẩn cấp về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày bảy tháng 11, để có tiền trả nợ.
Nguyên đã mượn xe máy của người quen rồi chở Quang và Huy chạy từ trung tâm thành phố Tam Kỳ.
Đi theo đường hướng xuống biển Tam Thanh tìm người sơ hở để cướp giật tài sản.
Khi cả ba đi qua cầu nối xã Tam Phú và xã Tam Thanh.
Phát hiện một phụ nữ điều khiển xe máy chạy cùng chiều phía trước đang nghe điện thoại.
Quan sát xung quanh thấy vắng người, Nguyên đã tăng tốc áp sát để Huy ngồi phía sau.
Giật điện thoại của người phụ nữ này.
Ngay khi vụ việc xảy ra, người dân đã kịp thời hô hoán.
Truy bắt được Quang và đưa về công an xã Tam Thanh làm việc.
Cho đến sáng ngày 8 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ.
Đã triệu tập Nguyên và Huy.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Kính thưa quý vị, ngày 9 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã cử lực lượng cùng với Tổng lãnh sự quán Sri Lanka tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đi tiếp nhận 305 công dân Sri Lanka.
Bị nạn trên biển do tàu hàng Helios Leader quốc tịch Nhật Bản.
Cũng cứu được và đưa về đất liền để tạo điều kiện cho tàu sớm tiếp tục hành trình.
Trước đó, tàu cá Lady R3 quốc tịch Myanmar chở theo 305 công dân người Sri Lanka.
Hành trình đi Canada. Lúc 18 h ngày 6 tháng 11, khi đến khu vực cách mũi Vũng Tàu.
Khoảng 258 hải lý về hướng đông nam thì bị phá nước.
Nước tràn vào khoang máy khiến trôi giạt trên biển, tính mạng của hơn 300 người trên tàu bị đe dọa nghiêm trọng.
Tàu Lady R3 đã phát tín hiệu cấp cứu. Nhận được thông tin, các lực lượng phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã khẩn trương sử dụng các biện pháp nghiệp vụ ra quét tìm tàu cá bị nạn.
Xác định các tàu đang hành trình ngang qua khu vực để yêu cầu cứu nạn.
Nhận được yêu cầu cứu nạn của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã có tới 6 tàu đi ngang qua khu vực tàu cá bị nạn hành trình tới để cứu người.
Với các cái nạn nhân của tàu Lady R3, thứ nhất là cũng trải qua vài ngày căng thẳng trên biển.
Mệt mỏi, hoảng loạn, thiếu lương thực thực phẩm và tâm lý cũng rất là bất an.
Rất may đúng là huy động kịp thời một cái tàu rất hiện đại.
Có đủ khoang chứa hơn 300 người.
Và chúng tôi đã phối hợp rất chặt chẽ với thuyền trưởng để chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Tới giờ phút này thì cơ bản là sức khỏe của toàn bộ hơn 300 nạn nhân vẫn chưa có dấu hiệu xấu.
Trong khoảng thời gian từ 15 h 30 đến 17 h 30 phút ngày 7 tháng 11, tàu chở hàng Hellas Leader.
Quốc tịch Nhật Bản, hành trình từ Nhật Bản đi Singapore đã tiếp cận.
Cứu toàn bộ 305 công dân và thủy thủ trên tàu Lady R3 lên tàu và hành trình về Vũng Tàu.
Đến trưa ngày 9 tháng 11, tàu Hellas Leader đã về vùng neo Vũng Tàu.
Để bàn giao các công dân Sri Lanka bị nạn cho cơ quan chức năng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện đã bước vào thời điểm cuối năm, khi mà nhu cầu lao động sản xuất tăng cao.
Cũng làm nguy cơ xảy ra cháy nổ gia tăng.
Và để ngăn chặn, phòng chống và đảm bảo an toàn cháy nổ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm.
Đang tăng cường tuyên truyền, kiểm tra, tổ chức diễn tập, hướng dẫn thoát nạn.
Tại các nhà cao tầng nơi tập trung đông người.
Nằm trong cao điểm tuyên truyền kiểm tra đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Sáng nay 9 tháng 11, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ.
Đã phối hợp với ban quản lý tòa nhà cao tầng số 22 36 Nguyễn Huệ, quận 1.
Tổ chức diễn tập chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tòa nhà quy mô 39 tầng nổi.
Gồm khách sạn, nhà hàng.
Tại đây thường xuyên có mặt của hàng trăm nhân viên và du khách.
Buổi diễn tập lấy bối cảnh mưa giông lớn, sét đánh trung tâm tòa nhà.
Trong khi hệ thống chống sét hở mạch nối đất do đang bảo trì dẫn đến cháy nổ.
Ở khu vực để xe tầng hầm B2, khu vực nhà hàng ở tầng 6 và gây kẹt thang máy.
Sét đánh đã làm hệ thống bị mất điện, hệ thống báo cháy kích hoạt.
Những người bên trong tòa nhà đã được hướng dẫn thoát ra ngoài.
Tuy nhiên, một số người bị kẹt lại, bị thương hoặc ngất xỉu do chen lấn.
Ngạt khói, thiếu oxy.
Lực lượng chữa cháy cơ sở không kiểm soát được đám cháy.
Phải cần sự giúp đỡ của đội chữa cháy chuyên nghiệp.
Ngay khi các nạn nhân được hỗ trợ cứu ra ngoài.
Sẽ được đội ngũ y tế sơ cứu trước khi đưa đến bệnh viện.
Sau 20 phút triển khai tìm kiếm cứu nạn và chữa cháy.
Ngọn lửa đã bị dập tắt.
Buổi diễn tập được đánh giá đặc biệt quan trọng.
Trong bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân tại đây.
Đối với lực lượng chữa cháy cơ sở.
Chủ động hơn trong hướng dẫn thoát nạn.
Cản trở sự phát triển của đám cháy.
Đối với lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Thông thạo địa hình của tòa nhà.
Nhanh chóng triển khai các mũi tiếp cận đám cháy.
Phán đoán và xử lý tình huống hiệu quả hơn.
Từ đó giúp kéo giảm thiệt hại nếu cháy nổ xảy ra.
Ở các nhà cao tầng.
Ấp ủ giấc mơ trở thành người lính cứu hỏa.
Trong thời gian thực hiện nghĩa vụ công dân.
Công an nhân dân tại Công an tỉnh Đắk Nông.
Hai chiến sĩ Trần Phạm Ngọc Tài và Trần Phạm Ngọc Nhân.
Đã nỗ lực, cố gắng thi đỗ vào trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Với tổng điểm xét tuyển trên 30 điểm.
Điều đặc biệt, đây là hai anh em sinh đôi.
Mời quý vị cùng lắng nghe câu chuyện đặc biệt ấy.
hệ trung cấp của trường đại học phòng cháy chữa cháy
thực hiện được mong muốn đứng trong hỏa ngũ
Trung học phổ thông quốc gia năm 2022 với tổng.
giữa thời tình tấm thương của những người lính phòng cháy chữa cháy

đó chính là động lực để hai chiến sĩ cố gắng

và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và tướng đại cứu hộ nói chung
Cháy và cứu nạn cứu hộ nói chung. Hai bạn học viên mới nhập học này.
Thì cũng là một cái kết nối tiếp theo.
Cũng là một cái tấm gương để cho các thanh niên.
Và ngay cả học viên đang học trong nhà trường.
Noi theo vì cái tinh thần vượt khó.
Chúng tôi cũng sẽ đồng hành cùng với hai bạn.
Để thực hiện cái nhiệm vụ mới của các bạn là.
Thực hiện cái trau dồi kiến thức, rèn luyện kỹ năng.
Và trở thành người lính cứu hỏa trong tương lai.
Gia đình tôi là có truyền thống là có bác đã đi theo ngành này từ trước.
Nên là tôi rất là muốn cho hai con trai tôi.
Theo bước của bác, đi theo cái ngành phòng cháy chữa cháy và rất là tự hào.

Trong chặng đường học ở đây thì em mong là.
Chúng em sẽ càng ngày sẽ càng hoàn thiện bản thân của mình hơn.
Để sau này có thể ra ngoài và có thể giúp được nhiều người.
Và có thể giúp được cho chính bản thân mình.
Giấc mơ của.
Em thì mục đích cũng như em trai.
Cũng vì tương lai giúp ích cho mọi người.
Những tấm gương của những anh hy sinh trước đó.
Như là một động lực, là nguồn sức mạnh to lớn.
Để bước vững.
đừng bảo vệ người dân
điếc bọn em